Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã bắt quả tang hai đối tượng vận chuyển 13,5 kg ma túy đá. Công an còn thu giữ một khẩu súng AK cùng 85 viên đạn.
Hai đối tượng này nằm trong đường dây tàng trữ, vận chuyển, mua bán ma túy tổng hợp cực lớn, vận chuyển từ Trung Quốc về Việt Nam rồi mang vào thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ. Vụ án đang được điều tra mở rộng.
Trong tháng 6, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hồ Chí Minh cũng đã ngăn chặn được nhiều đường dây vận chuyển buôn bán trái phép chất ma túy trên địa bàn. Tổng số tang vật thu giữ gần 50 kg ma túy, 267 triệu đồng, 665 đô la Mỹ và 50 đô la Úc.